Cho ý kiến vào dự thảo luật, đa số đại biểu nhất trí với dự thảo luật là cấm hành vi điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn.
Quy định này thống nhất với quy định tại khoản 6 điều 5 của Luật phòng chống tác hại của rượu bia năm 2019.
Quy định trên đã được thực tiễn kiểm nghiệm, phát huy kết quả tốt, số vụ tai nạn liên quan đến rượu bia giảm.
Hiện nay là luật phòng chống tác hại rượu bia đang quy định như vậy và thực tiễn áp dụng thì chúng ta cũng thấy là đã dần dần hình thành được cái.
Bước đầu cái văn hóa tham gia giao thông không uống rượu bia, cho nên là chúng tôi đề nghị đồng ý với phương án 1.
Luật đấy là luật phòng chống tác hại rượu bia, và cái việc mà để chúng ta đưa một cái quy định mà có vẻ là nó là của đối tượng của cái luật.
Về giao thông, giao thông đường bộ vào trong cái luật này. Thế và để mà hạn chế tác hại của rượu bia.
Và trên thực tế thì nó đã phát huy tác dụng rất là tốt.
Thế thì không có cái cớ gì mà khi mà chúng ta trao đổi, thảo luận về cái luật, chính cái luật điều chỉnh về vấn đề này.
Tức là luật về an toàn giao thông mà lại chúng ta lại bỏ một cái quy định mà rất là hữu hiệu ở cái luật phòng chống tác hại rượu bia mà liên quan đến cái lĩnh vực này ạ.
Qua thời gian thực hiện, quy định cấm trên đã đi vào cuộc sống và được đông đảo người dân đồng tình thực hiện.
Và đang từng bước hình thành văn hóa đã uống rượu.
Bia thì không lái xe, đồng thời làm giảm các vụ tai nạn giao thông do rượu bia gây ra.
Như trong báo cáo của Ủy ban Quốc phòng An ninh thì trong năm
Sau khi lực lượng chức năng tăng cường xử lý đối với người điều khiển phương tiện vi phạm nồng độ cồn.
Thì số vụ tai nạn giao thông liên quan đến sử dụng rượu bia đã giảm tới 25% số vụ.
Số người chết, 22% số người bị thương so với cùng kỳ năm 2000.
Cũng đồng tình với phương án cấm tuyệt đối nồng độ cồn với tài xế.
Tuy nhiên, có nhiều ý kiến đại biểu đề nghị báo cáo giải trình tiếp thu trình ra Quốc hội.
Cần làm rõ thêm các lập luận về quy định này, làm rõ những cơ sở khoa học quy định nội dung này.
Trước đó, trình bày báo cáo thẩm tra dự án luật, Trung tướng Lê Tấn Tới.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội cho biết.
Nhiều ý kiến nhất trí với dự thảo luật là cấm hành vi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn.
Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh nhất trí với đề xuất của Chính phủ.
Và tha thiết đề nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội lựa chọn phương án 1 để báo cáo Quốc hội.
Cho phép tiếp tục kế thừa quy định hiện hành để bảo vệ được nhiều tính mạng, sức khỏe.
Tài sản cho người dân, bảo vệ nguồn lực cho xã hội.
Dự thảo luật trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội lần này cũng đã bổ sung một số quy định quan trọng như.
Về bảo vệ trẻ em khi tham gia giao thông đường bộ, bổ sung quy định đấu giá biển số xe.
Bổ sung quy định về điểm, trừ điểm giấy phép lái xe, bổ sung các quy định hạng giấy phép lái xe.
Tại phiên họp, Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng đã thay mặt cơ quan chủ trì soạn thảo.
Trân trọng cảm ơn các ý kiến phát biểu, đánh giá các ý kiến đều nghiên cứu trách nhiệm, sâu sắc, khoa học, phù hợp.
Cơ quan chủ trì soạn thảo nghiêm túc tiếp thu cùng với Bộ Giao thông Vận tải.
Và Ủy ban Quốc phòng An ninh chỉnh lý, giải trình để trình Quốc hội tại kỳ họp thứ bảy.
Trong phiên làm việc vào chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về việc giải trình.
Tiếp thu, chỉnh lý dự thảo luật đường bộ.
Báo cáo một số vấn đề lớn về giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự thảo luật đường bộ.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội Lê Tấn Tới cho biết.
Về các nội dung bảo đảm tính thống nhất.
Trong hệ thống pháp luật, phạm vi điều chỉnh của dự thảo luật, hệ thống giao thông thông minh.
Căn cứ ý kiến đại biểu Quốc hội, Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh đã phối hợp với ban soạn thảo.
Nghiên cứu, rà soát quy định của pháp luật hiện hành và trao đổi thống nhất với ban soạn thảo.
Luật trật tự an toàn giao thông đường bộ để tiếp thu tối đa ý kiến đại biểu Quốc hội.
Bảo đảm tính thống nhất trong hệ thống pháp luật, phù hợp với thực tiễn và bảo đảm thống nhất giữa hai dự thảo luật.
Về quy định chung đối với đường cao tốc, có ý kiến đề nghị quy định đường cao tốc tối thiểu phải có 4 làn đường.
Và phải có làn rừng khẩn cấp. Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh thấy rằng.
Việc đầu tư xây dựng đường cao tốc còn phụ thuộc khả năng cân đối ngân sách và huy động nguồn lực.
Mặt khác, đây là vấn đề thuộc tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật sẽ được Bộ Giao thông Vận tải nghiên cứu quy định chi tiết.
Dự thảo luật đường bộ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội lần này cũng quy định chi tiết một số nội dung liên quan đến phí sử dụng đường cao tốc.
Quy định giao Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh thực hiện đầu tư xây dựng quốc lộ để đảm bảo tính thống nhất trong hệ thống pháp luật.
Hoạt động quản lý, vận hành, khai thác và bảo trì quốc lộ, nội dung về trung tâm quản lý điều hành giao thông tuyến.
Sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã dự và chỉ đạo hội nghị sơ kết chủ trương giới thiệu công an chính quy tham gia ban chấp hành, ban thường vụ.
Bầu giữ chức danh Phó Bí thư kiêm nhiệm Đoàn Thanh niên xã, phường, thị trấn từ tháng 1 năm 2022 đến nay.
Và tuyên dương trao giải thưởng gương mặt trẻ công an tiêu biểu năm 2022.
Hội nghị được tổ chức trực tuyến từ hội trường Bộ Công an đến điểm cầu 60.
Công an tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị còn có đồng chí Bùi Quang Huy, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng.
Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc gia về Thanh niên Việt Nam.
Năm 2022 2023, thông qua tổ chức đoàn trên địa bàn dân cư.
Đội ngũ công an chính quy kiêm nhiệm cán bộ đoàn cấp xã đã phát huy tốt vai trò xung kích của thanh niên.
Trong tuyên truyền, vận động, giúp đỡ lực lượng công an triển khai đề án 06 của chính phủ.
Đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật cho các tầng lớp nhân dân.
Thanh thiếu nhi, hỗ trợ thanh niên hoàn lương trở về địa phương sinh sống.
Quản lý, giáo dục, giúp đỡ thanh niên chậm tiến, hỗ trợ học bổng.
Cải thiện khẩu phần ăn cho học sinh nghèo, học sinh người dân tộc thiểu số.
Trong đó có nhiều mô hình công trình phần việc thanh niên đã được triển khai và phát huy hiệu quả trong thực tiễn.
Đặc biệt với hiệu quả của việc triển khai chủ trương giới thiệu công an chính quy.
Tham gia ban chấp hành, ban thường vụ và giữ chức phó bí thư kiêm nhiệm đoàn cấp xã.
Nhiều địa phương đã chủ động đề xuất giới thiệu 21 đồng chí là cán bộ công an cấp huyện.
Tham gia ban chấp hành, ban thường vụ và được bầu giữ chức danh Phó Bí thư kiêm nhiệm đoàn quận.
Huyện, thị xã, thành phố thuộc tỉnh.
Hiện có 60 ủy viên Ủy ban Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam xã, phường, thị trấn.
Phó Chủ tịch kiêm nhiệm Ủy ban Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam huyện, quận, thị xã là công an chính quy.
Và sẽ tiếp tục tăng lên trong thời gian từ nay đến tháng 8 năm 2024.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn Ban Bí thư Trung ương Đoàn.
Các tỉnh thành ủy đã luôn quan tâm, tin tưởng, phối hợp có hiệu quả trong việc giới thiệu công an chính quy.
Tham gia ban chấp hành đoàn, hội cấp xã.
Qua 2 năm, thông qua tổ chức đoàn, việc triển khai các nhiệm vụ, biện pháp công tác của lực lượng công an xã, phường, thị trấn.
Được thuận lợi và hiệu quả hơn trước.
Tình hình tội phạm, nhất là tội phạm thanh thiếu niên được kiềm chế, nhiều đề án, nhiệm vụ lớn của lực lượng công an.
Đã nhận được sự giúp đỡ vào cuộc quyết liệt của các tổ chức đoàn, đoàn viên, thanh niên trên địa bàn dân cư.
Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh, chủ trương trên đã góp phần tăng cường mối quan hệ phối hợp giữa lực lượng công an với cấp ủy.
Chính quyền, các tổ chức chính trị xã hội tại địa phương, xây dựng xã, phường là những pháo đài trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ngay từ cơ sở.
Trong công tác phối hợp triển khai đề án 06 của Chính phủ, phối hợp trong công tác phòng chống dịch Covid 19.
Phối hợp tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật, sắc phục của lực lượng công an nhân dân đã cùng với màu áo xanh của thanh niên trên các mặt trận đã in đậm trong tâm trí của mỗi người dân Việt Nam và ngày càng được nhân dân tin tưởng, yêu mến và cảm phục.
Mà công an chúng tôi cũng lấy cái mục tiêu phường xã là cái pháo đài.
Từng xã một không có tội phạm.
Nếu xã nào cũng không có tội phạm thì huyện chắc chắn là phải không tội phạm.
Huyện nào cũng không có tội phạm.
Thì tỉnh không có tội phạm.
Ai là người có liên quan đến ma túy, ai là người có liên quan đến trộm cắp, dân người ta biết hết.
Từng khu phố, từng phố phường người ta biết hết.
Thì chúng ta phải phối hợp với nhau, biết được những cái hoàn cảnh như vậy.
Chủ động tiếp cận với người ta, giải quyết những cái xung đột, những cái mâu thuẫn đó thì mới không có tội phạm được.
Thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu cấp ủy, lãnh đạo, tổ chức đoàn các cấp trong Công an Nhân dân cần tiếp tục quán triệt, nhận thức một cách đúng đắn.
Đầy đủ về ý nghĩa chiến lược của chủ trương giới thiệu công an chính quy tham gia cơ quan lãnh đạo của đoàn hội trên địa bàn dân cư.
Từ đó để ra giải pháp thực hiện cụ thể, quyết liệt và phấn đấu ngày càng có nhiều hơn cán bộ công an chính quy tham gia cơ quan lãnh đạo của đoàn, hội trên địa bàn dân cư.
Tiếp tục quán triệt, thực hiện có hiệu quả các chủ trương, văn bản chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an về xây dựng công an cấp xã.
Công an các địa phương cần có các giải pháp cụ thể để đảm bảo.
Theo từng năm, cán bộ công an chính quy được giới thiệu tham gia ban chấp hành đoàn xã, phấn đấu đến năm 2027 phải đạt 100%.
Ban chấp hành đoàn thanh niên các xã phường thị trấn có công an chính quy tham gia giữ chức vụ phó bí thư đoàn thanh niên xã phường thị trấn.
Tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm và Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Bùi Quang Huy đã trao biểu trưng, chứng nhận tuyên dương 20 gương mặt trẻ công an tiêu biểu.
Năm 2023. Cũng nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm tặng bằng khen đại diện tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong thực hiện chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
hôm qua mười bốn tháng ba tại hà nội đảng ủy công an trung ương tổ chức hội nghị tổng kết công tác xây dựng đảng năm năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị còn có đại diện lãnh đạo các ban.
Đảng Trung ương, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Năm năm qua, công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân đạt nhiều thành tựu quan trọng, để lại nhiều dấu ấn nổi bật.
Thể hiện rõ nét tinh thần gương mẫu đi đầu trong triển khai thực hiện các nghị quyết, chỉ thị, kết luận của Trung ương.
Đã điều tra, khám phá nhiều vụ án tham nhũng tiêu cực nghiêm trọng, phức tạp theo đúng tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ, góp phần xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Các tổ chức đảng trong Công an Nhân dân tiếp tục có bước trưởng thành, lớn mạnh về mọi mặt.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu các cấp ủy Đảng trong Công an Nhân dân tiếp tục đổi mới nội dung, nâng cao chất lượng sinh hoạt cấp ủy, chi bộ.
Trong đó cần tiếp tục quan tâm làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng, siết chặt kỷ cương, kỷ luật.
Lấy việc thực hiện có hiệu quả nghị quyết 12 của Bộ Chính trị là một trong những nhiệm vụ then chốt của công tác xây dựng Đảng.
Triển khai đồng bộ các giải pháp phòng chống tham nhũng tiêu cực theo chức năng của lực lượng công an nhân dân, coi trọng phòng chống tham nhũng tiêu cực trong công an nhân dân.
Tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân theo hướng thực chất, kết luận rõ ràng và xử lý nghiêm minh.
Hội báo toàn quốc.
2024 vừa chính thức khai mạc vào sáng ngày hôm nay với sự tham gia của hàng ngàn phóng viên, biên tập viên, lãnh đạo cơ quan báo chí trung ương và địa phương.
Đây được xem là ngày hội báo chí lớn nhất của những người làm báo trên cả nước, cũng là hội báo toàn quốc đầu tiên thành phố Hồ Chí Minh đăng cai tổ chức.
Tham dự lễ khai mạc có đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Trần Lưu Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Lê Quốc Minh, Tổng biên tập báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Hội báo toàn quốc năm nay có chủ đề Báo chí Việt Nam tiên phong đổi mới vì sự nghiệp cách mạng của Đảng và nhân dân, quy tụ hơn 600 cơ quan báo chí trung ương và địa phương.
Trong đó gần 300 cơ quan báo chí và các cấp hội nhà báo Việt Nam tại 63 tỉnh thành phố trong cả nước tham gia trưng bày báo chí, giới thiệu sản phẩm.
Hội báo toàn quốc cũng là dịp tôn vinh những thành tựu to lớn và sự phát triển mạnh mẽ, tinh thần đổi mới sáng tạo, nghị lực vươn lên, tinh thần cống hiến và tính trách nhiệm cao của báo chí Việt Nam.
Đồng thời giáo dục truyền thống, khích lệ niềm tự tôn, lòng tự hào về truyền thống 99 năm lịch sử báo chí cách mạng, khơi dậy khát vọng sáng tạo, đổi mới và cống hiến của đội ngũ nhà báo, hội viên.
Điểm mới của hội báo năm 2024 là cùng với triển lãm trưng bày truyền thống, lần đầu tiên tổ chức diễn đàn báo chí toàn quốc với các hoạt động nghiệp vụ quy mô tầm vóc.
Có sự tham dự của hơn 60 diễn giả là các nhà báo giàu kinh nghiệm, lãnh đạo các cơ quan báo chí hàng đầu Việt Nam, các chuyên gia truyền thông quốc tế uy tín.
Tôi đánh giá cao sự chuẩn bị, tinh thần đổi mới, sáng tạo và các hoạt động tiên phong của báo giới trong năm qua.
Cách làm mới đã đem lại hiệu quả thiết thực của ban tổ chức và các cơ quan tham dự hội báo năm 2000.
Chúng ta cũng cần tiếp tục đẩy mạnh phong trào xây dựng cơ quan báo chí.
Văn hóa và người làm báo văn hóa cần hạn chế việc hô hào hình thức mà phải đưa nội dung này đi vào chiều sâu, trở thành thói quen văn hóa hàng ngày của từng nhà báo.
Từng hội viên trong quá trình sáng tạo các tác phẩm báo chí có chất lượng, giàu giá trị văn hóa tốt đẹp, khơi dậy định hướng những dòng chảy văn hóa tích cực trong đời sống xã hội.
Tôi tin tưởng rằng Hội báo toàn quốc 2024 với sự tham dự.
Và đại diện lãnh đạo của các cơ quan chỉ đạo quản lý báo chí từ trung ương đến các địa phương.
Của giới báo chí cả nước sẽ có những luận giải và kiến nghị phù hợp cho các cơ quan chỉ đạo quản lý báo chí đối với những đòi hỏi này.
Phát biểu khai mạc tại hội báo, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam Lê Quốc Minh cho biết.
Trong khuôn khổ Hội báo toàn quốc năm 2024 sẽ mang đến cho công chúng và các nhà báo hội viên nhiều hoạt động nghiệp vụ chất lượng.
Quy mô lớn, tính chuyên sâu và tính thực tiễn cao, các hoạt động triển lãm, trưng bày, các chương trình văn hóa văn nghệ đặc sắc, phong phú.
Hội báo toàn quốc cũng là dịp tôn vinh những thành tựu to lớn và sự phát triển mạnh mẽ.
Tinh thần đổi mới sáng tạo, nghị lực vươn lên mạnh mẽ, tinh thần cống hiến và tính trách nhiệm cao của báo chí Việt Nam.
Giáo dục truyền thống, khích lệ niềm tự tôn, lòng tự hào về truyền thống 99 năm lịch sử báo chí cách mạng.
Và khơi dậy khát vọng sáng tạo, đổi mới và cống hiến của đội ngũ nhà báo hội viên.
Đồng thời biểu dương động viên những cống hiến lớn lao của các đơn vị.
Cá nhân, các tổ chức doanh nghiệp có nhiều đóng góp tích cực vào sự nghiệp báo chí cách mạng Việt Nam.
Sáng nay, Tiểu ban An ninh trật tự lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ và một số hội nghị sự kiện lớn năm 2024 của Bộ Công an.
Đã tổ chức phiên họp triển khai công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng tiểu ban an ninh trật tự chủ trì phiên họp.
Tại phiên họp đã công bố quyết định thành lập tiểu ban an ninh trật tự.
Lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ và quyết định thành lập tổ giúp việc của tiểu ban.
Báo cáo tình hình kết quả công tác đảm bảo an ninh trật tự, lễ kỷ niệm và một số hội nghị sự kiện lớn trong năm 2024.
Phương hướng nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Kết luận phiên họp, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, công an các đơn vị địa phương phải thống nhất nhận thức.
Xác định mục tiêu cao nhất đó là đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn cho các sự kiện, hội nghị diễn ra thành công.
Không để xảy ra đột xuất bất ngờ, không được để xảy ra sai sót dù là nhỏ nhất.
Đây là một trong những nhiệm vụ chính trị quan trọng nhất của toàn lực lượng công an nhân dân trong 6 tháng đầu năm.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu các đơn vị bám sát kế hoạch đề ra với quyết tâm cao, nỗ lực lớn, hành động quyết liệt.
Chủ động trong nắm tình hình, giải quyết tất cả các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Thứ trưởng Lương Tam Quang cũng giao nhiệm vụ cụ thể cho từng công an các đơn vị địa phương theo chức năng nhiệm vụ đã được phân công.
Đồng thời đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên, thành phố Đà Nẵng, các ban bộ ngành tiếp tục rà soát lại những chủ trương chính sách.
Nội dung có liên quan, phối hợp chặt chẽ cùng Bộ Công an đảm bảo tuyệt đối an ninh trật tự, phục vụ các sự kiện lớn diễn ra trên địa bàn và cả nước.